Mưa to kéo dài nhiều giờ trong đêm 3 tháng 10 và ngày 4 tháng 10 đã gây ngập lụt cục bộ tại nhiều địa phương trong tỉnh Nghệ An.
Gây thiệt hại cho nông nghiệp và ảnh hưởng đến sản xuất của người dân.
Trên địa bàn huyện Diễn Châu, mưa lớn đã làm khoảng 50 hectare cây trồng vụ đông đang thời kỳ sinh trưởng.
Chuẩn bị ra củ quả bị ngập úng cục bộ.
Trước tình hình đó, lãnh đạo huyện đã chỉ đạo các địa phương huy động máy móc tập trung khơi thông dòng chảy.
Chống ngập úng, chỉ đạo nhân dân có biện pháp xử lý trên từng diện tích để bảo đảm sản lượng theo kế hoạch đề ra.
Tại địa bàn huyện Yên Thành, mưa lớn trên diện rộng cũng đã gây ngập lụt cục bộ nhiều diện tích cây vụ đông.
Và ảnh hưởng đến sản xuất của bà con nông dân.
Riêng xã Minh Thành, kênh tiêu không kịp đã làm ngập lụt trên 10 hectare hoa màu mới gieo trồng.
Hiện tại, nhiều diện tích hoa màu đã bị nước cuốn trôi và bị thối rễ.